Tin tức giả mạo còn tiềm ẩn nguy cơ gây bất ổn xã hội khi kẻ xấu cố tình đưa tin sai sự thật liên quan đến tình hình kinh tế chính trị của đất nước. Các chuyên gia dự báo các xu hướng tấn công bằng các loại mã.
tin tức giả mạo còn tiêm ẩn nguy cơ gây bất ổn xã hội khi kẻ xấu cố tình hình kinh tế chính trị của đất nước
Cho nên là cái việc mà các cái cơ quan chức năng mà xác định mức độ thiệt hại thì thực sự là khó khăn.
Theo các chuyên gia, hiện nay mạng xã hội, đặc biệt là Facebook, có tới hàng tỷ người tham gia trên thế giới.
Với sức lan tỏa nhanh, nó đang thu hút đông đảo người dùng quan tâm.
Nhưng sử dụng Facebook cũng mang lại cho người dùng không ít những bất lợi về bảo mật thông tin cá nhân.
Cái việc lộ lọt những cái thông tin của người dùng ấy thì có thể gây ra những hậu quả như là.
Người dùng sẽ thường xuyên nhận những tin nhắn hoặc cuộc gọi spam.
Để mà đề nghị người dùng sử dụng những dịch vụ như bảo hiểm nhà đất.
Và gây ra rất là nhiều ức chế cho người dùng.
Thứ hai là với việc lộ lọt những thông tin như số điện thoại hoặc email.
Người dùng có thể đối mặt với nguy cơ nhận những thông tin lừa đảo.
Kẻ xấu có thể gửi những nội dung qua tin nhắn hoặc qua email để lừa đảo người dùng vào những trang web.
Sau đó thì.
Nếu người dùng tiếp tục nhập những thông tin như tài khoản Facebook hoặc thông tin về tài khoản ngân hàng.
Thì khi đó những thông tin đó có thể bị chiếm đoạt.
Cùng với những thủ thuật nêu trên, các chuyên gia an ninh mạng cũng cho rằng.
Việc đưa ra giải pháp để bảo đảm an toàn thông tin cá nhân là một cuộc chiến trường kỳ.
Vì quá trình bảo mật diễn ra ở nhiều trình duyệt, nhiều phần mềm và tại các trang mạng xã hội.
Mà người dùng sử dụng hiện nay đều có sự xâm nhập nhất định nào đó của các đối tượng hacker.
Cuộc chiến giữa bảo mật thông tin cá nhân và các lỗ hổng trong bảo mật luôn luôn song hành cùng nhau.
Nên phương pháp tốt nhất dành cho người dùng hiện nay là nâng cao nhận thức.
Trang bị những kỹ năng cơ bản để phòng tránh nguy cơ mất an toàn thông tin cá nhân.
Khi mà một tài khoản bị tấn công thì thường sẽ có những cái dấu hiệu rất là khác lạ.
Ví dụ như là thường xuyên đăng tải những thông tin khác biệt so với trước đây.
Hay là thường xuyên nhờ vả, hỏi han bạn bè về những cái thông tin cá nhân của chính mình.
Hoặc là nhờ vả cái việc là chuyển khoản.
Vay tiền hay là nhờ nạp thẻ hộ, vân vân.
Bên cạnh đó thì cũng có một số hiện tượng là những cái tài khoản Facebook của những người nổi tiếng.
Khi bị tấn công thì lại bị tự động khóa lại.
Và cái việc này thì ảnh hưởng tới cái danh tiếng cũng như là cái việc hoạt động trên cộng đồng.
Của những cái người nổi tiếng này.
Thì đây là những cái hiện tượng hay là những cái biểu hiện của việc là một tài khoản Facebook có thể đang bị tấn công.
Hạn chế cung cấp những thông tin cá nhân của mình lên mạng xã hội.
Và không cung cấp những thông tin nhạy cảm như là ảnh chụp.
Chứng minh nhân dân hoặc ảnh chụp hộ chiếu.
Và khi người dùng tham gia mạng xã hội thì cần phải tùy chỉnh những cái quyền riêng tư.
Mặc định thì hệ thống sẽ để những quyền rất là công khai.
Ai cũng có thể xem những cái nội dung cá nhân của bạn.
Thì người dùng cần phải hạn chế để người khác có thể xem toàn bộ những thông tin của mình.
Tiếp theo thì người dùng cần phải không truy cập những cái website lạ, không rõ nguồn gốc.
Và khi được bạn bè liên hệ qua chat Messenger chẳng hạn, nhờ.
Nhờ like, nhờ share.
Hộ những nội dung hoặc nhờ chúng ta vào những website.
Hoặc là chuyển tiền, nạp thẻ qua Messenger, qua chat.
Thì người dùng cần phải lưu ý là.
Chúng ta phải hạn chế nhập những thông tin cá nhân.
Thông tin thẻ ngân hàng trên những website đó.
Và người dùng cũng không được sử dụng những ứng dụng.
Mà đòi hỏi những quyền cá nhân quá nhạy cảm.
Không được cài những cái ứng dụng mà từ những cái kho không an toàn.
Bởi vì hoàn toàn những ứng dụng đó thì có thể là có chứa mã độc.
Và sẽ chiếm cái quyền.
Chiếm cái thông tin trên thiết bị của chúng ta.
Ngoài ra thì người dùng cũng cài đặt những thiết bị bảo.
Những phần mềm bảo mật ở trên thiết bị của chúng ta.
Ví dụ như là phần mềm diệt virus chẳng hạn.
Thì có thể ngăn chặn những cái tin nhắn và cuộc gọi spam.
Và mã độc ở trên thiết bị.
Và thường xuyên thay đổi mật khẩu.
Với mỗi một loại tài khoản thì người dùng có thể.
Có những khoảng thời gian khác nhau.
Những tài khoản quan trọng như thẻ ngân hàng hoặc mail.
Thì có thể 1 đến 3 tháng người dùng sẽ đổi mật khẩu đi một lần.
Mạng xã hội là nơi giúp kết nối bạn bè, người thân, đồng nghiệp.
Một cách nhanh chóng, dễ dàng.
Tuy nhiên, nó cũng là nơi để những kẻ xấu lợi dụng những kẽ hở.
Qua đó gây ra những nguy cơ mất cắp dữ liệu, tài sản cho người sử dụng.
Để bảo đảm an toàn thông tin nói chung và bảo mật dữ liệu cá nhân nói riêng.
Người dùng cần tỉnh táo để kiểm soát thông tin đăng tải.
Giới hạn quyền truy cập thông tin từ các ứng dụng.
Nhằm bảo đảm an toàn cho bản thân, bạn bè của mình.
Cũng như bảo vệ lợi ích của quốc gia.